Mới đây, nghệ sĩ ưu tú Đức Hải đã tố cáo một đối tượng nặc danh uy hiếp yêu cầu ông.
Chuyển khoản 200 triệu đồng vào tài khoản mang tên Nhâm Hoàng Khang.
Tôi không dừng lại ở đó mà phối hợp với cơ quan chức năng để tố cáo những người núp bóng.
Trên mạng xã hội bôi xấu, hạ nhục uy tín, danh dự của nghệ sĩ qua những vấn đề gây bất bình.
Trong thời gian qua, kể từ khi xuất hiện những trò thâm nhập các trang cá nhân của nghệ sĩ.
Với dụng ý xấu, nghệ sĩ Đức Hải thông tin.
Nghệ sĩ này cũng cho rằng trong suốt thời gian qua, ông đã gặp nhiều phiền toái.
Chung quanh những tin nhắn vu khống tống tiền bị những kẻ núp bóng trên mạng xã hội lên án.
Bôi nhọ danh dự. Hiện nghệ sĩ ưu tú Đức Hải vẫn tham gia giảng dạy qua các lớp online.
Hướng dẫn học viên chuẩn bị các kỳ thi khóa diễn viên của trường chuyên nghiệp.
Ông phấn khởi vì cơ quan chức năng đã vào cuộc và đang trong quá trình điều tra.
Nghệ sĩ ưu tú Đức Hải cho biết thêm vào ngày 2 tháng 6, tài khoản cá nhân của ông đã bị hack.
Ngày 3 tháng 6, ông nhận được một số tin nhắn đe dọa tống tiền.
Ngày 4 tháng 6, ông gửi đơn đến Công an tp Hồ Chí Minh.
Vào ngày 14 tháng 6, Công an tp Hồ Chí Minh đã có văn bản trả lời.
Nghệ sĩ ưu tú Đức Hải từng là diễn viên của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Anh không chỉ là diễn viên nổi tiếng tham gia nhiều chương trình truyền hình.
Mà còn là một giảng viên. Đức Hải từng giảng dạy 5 năm tại trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội.
Sau này khi chuyển vào Sài Gòn, anh cũng tham gia giảng dạy.
Từng giữ chức phó hiệu trưởng kiêm trưởng khoa nghệ thuật của trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật và Du lịch Sài Gòn.